Cơn bão số 10 đã đi qua được hơn một tuần, nhưng người dân ở các tỉnh miền Trung vẫn đang khóc ròng trước những cánh rừng nguyên liệu bị bão tàn phá.
Nhiều đơn vị chạy thận trên cả nước vẫn chưa có quy trình kiểm soát chất lượng nước RO dùng cho chạy thận nhân tạo.
Trong phần tin thế giới, Indonesia sơ tán hơn 60.000 người trước nguy cơ núi lửa phun trào.